Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp.
Nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn, nắng nóng ở các tỉnh Trung Trung Bộ còn tiếp tục kéo dài trong.
Nhiều ngày tới, nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C từ ngày 14 tháng 6.
Nắng nóng kết thúc ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ đêm nay đến ngày 15 tháng 6. Ở Bắc.
Bộ có mưa vừa mưa to, riêng vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to.